Tổ công tác công an huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm của công an tỉnh Bắc Kạn khi đang lẩn trốn trên địa bàn.
Đối tượng bị phát hiện bắt giữ là Lường Văn Hạnh, đối tượng nghiện ma túy đã từng bị Tòa nhân dân huyện Tuần Giáo tuyên phạt 42 tháng tù giam về tội tàng trữ trái phép chất ma túy vào năm 2015.
Và là đối tượng có quyết định truy nã của công an tỉnh Bắc Cạn về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ, đầu tháng 3 năm 2022, Công an tỉnh Bắc Kạn bắt giữ ba đối tượng đang vận chuyển trái phép 12 bánh heroin.
Qua đấu tranh khai thác, ba đối tượng khai nhận được Lường Văn Hạnh sinh năm 1987, trú tại bản Kép, xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, đưa cho số heroin trên mang đi tiêu thụ.
Ngay sau khi nhận được thông tin về quyết định truy nã của Công an tỉnh Bắc Kạn, Công an huyện Tuần Giáo đã triển khai lực lượng ra soát, xác minh số đối tượng đến, đi và cư trú tại địa bàn.
Đến 11 h 30 phút ngày 11 tháng 4, tổ công tác phát hiện bắt giữ thành công khi đối tượng Lường Văn Hạnh đang lẩn trốn tại bản Kép, xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo.
Công an huyện Tuần Giáo đã hoàn thiện hồ sơ, bàn giao đối tượng cho công an tỉnh Bắc Kạn để xử lý theo quy định của pháp luật.